Sáng mùng 3 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình đã cho phép học sinh các cấp nghỉ học từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 9 tháng 2.
Và phun thuốc khử trùng ở các trường học trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời dừng tất cả các hoạt động giáo dục đang triển khai có liên quan đến học sinh.
Xây dựng kế hoạch giáo dục bù trong thời gian tiếp theo đảm bảo tiến độ theo đúng kế hoạch và thời gian quy định.
Các nhà trường cũng chủ động vệ sinh khuôn viên trường học, thông thoáng các lớp học.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức về nguyên nhân, hậu quả và các biện pháp phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona và dịch bệnh mùa đông xuân.